Dự báo trong ngày hôm nay cùng với trạng thái ít mây, Bắc Bộ sẽ có nắng sớm.
Nhiệt độ trong ngày vì thế mà sẽ tăng dần lên ngưỡng 24 hai mươi bảy độ trong khoảng thời gian trưa và chiều.
Riêng một vài nơi thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ có thể đạt sấp xỉ 28 độ.
Xuống đến miền Trung, dự báo trong ngày hôm nay, các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ.
Chủ yếu chỉ còn chịu tác động của gió đông bắc kết hợp với yếu tố địa hình.
Vì thế mà khu vực này vẫn còn có mưa giải rác nhưng lượng mưa thì sẽ giảm nhanh.
Tuy vậy do mưa đã kéo dài nhiều ngày.
Vẫn còn có nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi nên người dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Về tình hình nhiệt độ dự báo trong ngày hôm nay.
Nhiệt độ ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ là trong khoảng từ 25 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ trong khoảng 26 hai mươi bảy độ.
Còn khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận do mưa giảm nhanh, trời có nắng về chiều.
Nên nhiệt độ tại đây giao động ở mức từ 28 đến 31 độ.
Lui xuống phía Nam, những cơn mưa ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Hầu như là không còn nữa.
Dự báo trong đêm nay, cả hai khu vực này vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng mưa thì chỉ xảy ra ở một vài nơi.
Thậm chí là sang đến ngày mai, mưa rứt trời chuyển nắng sớm.
Do vậy mà nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng nhẹ lên mức 27 hai mươi chín độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh, hôm nay khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp năm.
có lúc cấp 6 giật cấp 7.
Mưa rào và rông ở mức giải rác, vì thế mà tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km khiến cho biển động.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Trường Sa trời không mưa, gió đông bắc đến đông với cường độ không mạnh.
Ở mức từ cấp 4 đến cấp 5, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.